Thông tin mới nhất về vụ đối tượng ngáo đá bắt cóc hai cháu bé tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Sau hơn 2 giờ vận động thuyết phục, hai cháu bé đã được giải cứu an toàn.
Vụ việc xảy ra vào lúc 17 h 30 phút ngày hôm qua tại số nhà 39 đường Nguyễn Bỉnh Khiêm, khu 3, phường Ca Long.
Khi lực lượng công an tiếp cận với hiện trường, đối tượng đang khống chế hai cháu bé.
Cháu Lê Yến Nhi 8 tuổi nhanh chóng được giải cứu.
Còn cháu Lê Đức Hải Đông 5 tuổi bị đối tượng dùng dao và siêu nước sôi khống chế đe dọa.
Ngay lập tức công an thành phố Móng Cái phối hợp với lực lượng đặc nhiệm biên phòng bố trí trinh sát tiếp cận giải cứu cháu bé.
Sau 2 giờ thuyết phục, đối tượng đồng ý thả nạn nhân và để lực lượng công an dẫn giải về thành phố Móng Cái.
Bước đầu xác định đối tượng là Hoàng Văn Linh, 29 tuổi, trú tại xã Cửu Cao, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Đối tượng này có 3 tiền án.